Việc ông Hải bị bán giải chấp diễn ra trong bối cảnh giá cổ phiếu HPX có diễn biến không mấy tích cực.
Tính từ cuối tháng 11, tổng số cổ phiếu ông Hải bị bán giải chấp lên tới gần 58 triệu cổ phiếu, tương đương 19% tỷ lệ cổ phiếu đang lưu hành.
Hiện Chủ tịch HPX còn sở hữu gần 67,9 triệu cổ phiếu, tương đương 22,32% cổ phần.
Tính từ đầu tháng 11 đến nay, gia đình Chủ tịch Hải Phát Invest đã bị bán giải chấp lên đến khoảng 67 triệu cổ phiếu, tương đương hơn 21% vốn điều lệ của doanh nghiệp này.

tính từ đầu tháng mười một đến nay gia đình chủ tịch hải phát inverse đã bị bán giải chấp lên đến khoảng sáu mươi bảy triệu cổ phiếu tương đương mười chín tỷ lệ của doanh nghiệp này
Tuy nhiên, công ty nghiên cứu bất động sản Savills cho thấy cần nhìn nhận thực tế rằng bức tranh hồi phục ấy không chỉ toàn những gam màu sáng.
Thị trường bất động sản vẫn còn tồn đọng những vấn đề như quỹ đất hạn chế, vấn đề pháp lý.
Do đó cần phải hỗ trợ phát triển dự án cho các doanh nghiệp, tạo môi trường kinh doanh lành mạnh, thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước để thị trường có thể phục hồi nhanh chóng hơn.
Hiệp hội Cao su Việt Nam cùng một số doanh nghiệp vừa phản ánh đến thành phố An Toàn.
Về việc hơn một năm qua chưa thể nhận lại hàng trăm tỷ đồng thuế giá trị gia tăng.
Lý do ban đầu đưa ra là vì những vướng mắc tại Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Hiệp hội Cao su Việt Nam mới đây, các doanh nghiệp xuất khẩu cao su tiếp tục làm đơn kêu cứu gửi đi khắp nơi.
Vì bị Cục Thuế tp Hcm chậm trả tiền hoàn thuế giá trị gia tăng trong thời gian dài.
Khiến các doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn và không còn vốn để hoạt động kinh doanh.
Trong 10 doanh nghiệp cao su bị chậm hoàn thuế, doanh nghiệp có số tiền thuế giá trị gia tăng bị chậm thấp nhất là gần 2 tỷ đồng.
Cá biệt có doanh nghiệp lên đến gần 50 tỷ đồng và bị tồn đọng từ năm 2021, nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Chúng tôi là những doanh nghiệp nhỏ xuất khẩu đi mà cái việc chậm hoàn thuế như thế này thì bây giờ luật pháp là có ban hành rồi.
Nếu mà doanh nghiệp khai hóa đơn chậm hay là hóa đơn điện tử hay là tất cả về khai thuế đều điện tử hết, là cập nhật ở trên hệ thống là sẽ phạt.
Thuế 0,03% một ngày.
Thế thì doanh nghiệp chúng tôi cả năm nay không được hoàn thuế thì bây giờ tôi đã đóng như vậy là gần 4 tỷ lãi vay.
Hiện thời tới thời điểm bây giờ là không kinh doanh.
Thế thì bây giờ cái thiệt hại này thì giờ kính mong các cơ quan ban ngành là cố gắng là giải quyết cho các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh được hoàn thuế như các tỉnh.
Hiệp hội Cao su Việt Nam đã có văn bản gửi tới Cục Thuế Tp Hcm đề nghị đơn vị này có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho 10 doanh nghiệp xuất khẩu cao su.
Để các doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Lý do chậm hoàn thuế và kéo dài là do Cục Thuế tp Hcm tiến hành xác minh chứng từ hóa đơn nguồn gốc của mặt hàng cao su.
Từ lúc mua vào đến khâu cuối cùng, tức là xác minh các khâu trung gian F1, F2, F3, F4 đến FN, khi hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp bị tê liệt.
Nên trên trước mắt là các cơ quan quản lý nhà nước đó có thể tiến hành xem xét để thực hiện nhanh cái vấn đề mà hoàn thuế trước cái VAT này cho những doanh nghiệp có đầy đủ bộ thủ tục hồ sơ xuất khẩu theo quy định là 4 tháng.
Sau đó các doanh nghiệp vẫn có thể tiếp tục kiểm tra tiếp tất cả những cái doanh nghiệp nào mình cảm thấy có nghi ngờ, có rủi ro.
Và sẽ có những chính sách, những cái biện pháp cưỡng bức, chế tài hoặc là truy tố, vân vân.
Đối với những doanh nghiệp làm ăn không đàng hoàng.
Còn đối với doanh nghiệp mà chúng ta cảm thấy uy tín, đóng thuế đầy đủ vân vân thì nên tiến hành thực hiện cái việc hoàn thuế sớm để tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Ngày 23 tháng 12 vừa qua, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh có buổi đối thoại với doanh nghiệp xoay quanh các thủ tục nộp thuế hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, trong phần đối thoại về chính sách thuế với các doanh nghiệp, những câu hỏi về thời gian hoàn thuế cho doanh nghiệp thì Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh lại xin phép thông tin sau.
Chúng tôi cũng đã họp và cũng sẽ báo cáo cơ quan thuế cấp trên liên quan đến một số cái doanh nghiệp mà rủi ro cao trong lĩnh vực nông sản, thì chúng tôi cũng đang đẩy mạnh công tác xác minh, đẩy mạnh sinh.
Thực tế là có phát sinh một số doanh nghiệp là cũng có thương mại xuất khẩu thì cũng có mua bán lòng vòng.
Trong đó thì vừa rồi là cũng cơ quan cảnh sát điều tra cũng phát hiện ra cũng rất nhiều là các doanh nghiệp sử dụng cái bất hợp pháp hóa đơn điện tử, thì chúng tôi cũng tiếp tục rà soát.
Và đối với những trường hợp mà sau khi rà soát mà doanh nghiệp đã đảm bảo quy định thì chúng tôi sẽ thực hiện hoàn thuế theo đúng quy định.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Cao su Việt Nam cùng các doanh nghiệp có vướng mắc tiếp tục có thêm đối thoại.
Song đến nay vẫn chưa tìm được giải pháp chung. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật vụ việc trong các chương trình sau.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào.